Đặc biệt trong mỗi dịp mùa xuân về, cũng là thời điểm nhiều lễ hội đình chùa mở cửa đón du khách thập phương.
Và thật thiếu sót nếu như nói đến các lễ hội tâm linh mà bỏ qua đền Trần của thành phố Nam Định.
Nơi đây được coi là mảnh đất địa linh nhân kiệt do truyền thống văn hóa với nhiều lễ hội gắn với những di tích lịch sử từ ngàn đời.
Và trong đêm ngày hôm qua, lễ khai ấn đền Trần thành phố Nam Định được diễn ra trước sự mong đợi của hàng ngàn du khách thập phương. Ngày 15 tháng Giêng, tuy thời gian diễn ra muộn nhưng vẫn thu hút một lượng lớn người dân Phật tử về chiêm bái. Lễ khai ấn được diễn ra với ba nghi thức dâng hương, rước kiệu ấn và khai ấn tại Tiên Miếu nhà Trần, Phủ Thiên Trường. 23 giờ 15 phút, lễ khai ấn chính thức được thực hiện. Trong thời gian làm lễ khai ấn, đóng cửa.
Đền Thiên Trường để đảm bảo sự tôn nghiêm của nghi lễ truyền thống và 5 giờ sáng hôm sau mới tổ chức phát ấn cho người dân.
Vào đêm ngày 14 rạng sáng ngày 15 tháng Giêng là một lễ hội được sự quan tâm của đông đảo nhân dân và du khách thập phương trên cả nước. Đây là một lễ hội mà sẽ góp phần làm khơi dậy truyền thống tự hào dân tộc, uống nước nhớ nguồn, tri ân các bậc tổ tiên, là một lễ hội đã đem lại cái niềm hân hoan phấn khởi cho nhân dân cả nước trong mỗi dịp Tết đến xuân về, mà đặc biệt là dịp đầu năm này.
Có thể thấy, lễ khai ấn không chỉ mang đậm giá trị văn hóa truyền thống mà còn có ý nghĩa giáo dục sâu sắc về truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Bên cạnh đó, việc khai ấn còn thể hiện ý nghĩa lớn lao là cầu mong cho thiên hạ Thái Bình một năm bình an hạnh phúc.
Với những giá trị to lớn ấy, lễ khai ấn đền Trần đã trở thành một tập quán, một hình thức sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng đặc sắc và hấp dẫn, thu hút đông đảo người dân địa phương và Phật tử trên cả nước về tham dự.
Đầu năm mới thì đến để xin lộc để cho gia đình, cho bạn bè và cho toàn thể mọi người trong đất nước Việt Nam.
Và cũng mong muốn là đến cái giây phút mà đến được.
Đến với cái dấu ấn của đền Trần cũng rất là mong muốn như vậy. Cũng là lần đầu tiên được đến dự lễ khai ấn của đền Trần.

Hoan, phấn khởi và cũng gọi là du xuân ngày đầu năm mới.
Cũng gọi là đến mong muốn là được xin lộc và mang cầu bình an cho gia đình và cho tất cả mọi người.
Thưa quý vị khán giả, khi tham gia lễ hội khai ấn đền Trần.
Thì người dân không chỉ được thỏa mãn ước nguyện.
Cầu may, cầu phúc, cầu những điều an lành trong năm mới mà chúng ta còn được chiêm ngưỡng cảnh quan.
Tìm hiểu những giá trị di sản truyền thống của khu di tích lịch sử văn hóa Đền Trần.
Và những nét đẹp văn hóa ấy cần được gìn giữ, lưu truyền và tiếp nối tới các thế hệ của người Việt Nam.
Để dù đi bất cứ nơi đâu, chúng ta cũng đều nhớ tới cội nguồn với một niềm tự hào sâu sắc nhất.
Là thành phố du lịch, thế nhưng trong thời gian qua, sản phẩm du lịch đường thủy tại thành phố Đà Nẵng.
Chỉ dừng lại khai thác trên sông Hàn và vài nhánh sông nhỏ.
Du lịch đường thủy trên biển chưa thực sự đầu tư khai thác đúng với tiềm năng.
Và cùng với sự kiện mở cửa đón khách du lịch, thành phố Đà Nẵng đã công bố mở 5 tuyến vận tải hành khách đường thủy nội địa.
Nhằm khai thác tiềm năng du lịch biển bằng sản phẩm du lịch chất lượng cao.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng đã giới thiệu 5 tuyến đường thủy nội địa phục vụ kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng chuyến.
Kinh doanh vận chuyển khách du lịch từ sông Hàn hướng ra một số hòn đảo nằm trong cụm bán đảo Sơn Trà.
Và các tuyến ngược dòng sông Túy Loan, khám phá các vùng đất nông thôn yên bình, trù phú ở huyện Hòa Vang.
Nhằm tìm hiểu văn hóa và khám phá các du lịch sinh thái, tất cả các tuyến khởi hành và kết thúc tại cảng bến thủy nội địa được công bố theo quy định.
Thành phố cũng giao cho sở ngành, lực lượng biên phòng, công an giám sát hoạt động của các phương tiện thủy.
Đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá.
Sau khi có quyết định của Ủy ban thành phố thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã chỉ đạo các lực lượng công bố trên tất cả thông tin đại chúng về quyết định này.
Đến tất cả các doanh nghiệp, các nhà đầu tư được biết.
Thứ hai, về công tác chuẩn bị thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã chỉ đạo các lực lượng đơn vị.
Để hoàn thiện tất cả những cơ sở hạ tầng.
Trên luồng tuyến đường thủy nội địa để đảm bảo an toàn giao thông trong cái khi mà phát triển tuyến.
Thứ ba là chúng tôi tiếp tục đầu tư kêu gọi các doanh nghiệp để đầu tư các phương tiện và các bến cảng để phù hợp hoạt động cho nó an toàn và hiệu quả.
Việc thành phố sớm công bố tuyến, bến thủy nội địa, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vận tải khách du lịch bằng đường thủy xây dựng tour tuyến, tạo sản phẩm mới thu hút khách du lịch.
Tuy nhiên, theo các doanh nghiệp.
Thành phố Đà Nẵng mới công bố tuyến, bến mà chưa kèm theo dịch vụ phụ trợ đi kèm như bến đỗ, điểm dừng chân cho du khách tham quan, ngắm cảnh tại điểm đến.
Nên các doanh nghiệp vận tải khách du lịch chưa dám đầu tư khai thác tuyến mới này.
Về phía doanh nghiệp, chúng tôi rất phấn khởi và tin tưởng về thành phố đã phát triển 5 cái tuyến du lịch vận tải nội địa.
Tuy nhiên đây mới là điều kiện đủ.
Và chúng tôi rất quan tâm.
Đến chủ trương của thành phố về các cái phát triển đầu tư phát triển các cái điểm đến đón trả khách.
Và cho phép tổ chức các cái hoạt động vui chơi giải trí tại các cái điểm đến như thế nào thì chúng tôi mới mạnh dạn để đầu tư.
Theo chúng tôi thì sau khi xác định tuyến thì cần phải làm rõ là trên tuyến đó chúng tôi doanh nghiệp được hoạt động như thế nào.
Và để chúng tôi có cơ sở để hình thành sản phẩm. Và ví dụ như ra hòn chảo thì khách có xuống nước được hay không và có lên bờ được hay không.
Và để làm cơ sở cho doanh nghiệp làm sản phẩm để có thể tiếp cận được trong.

Vận tải hành khách đường thủy nội địa trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Thành phố Đà Nẵng sẽ phát triển 7 tuyến vận tải hành khách đường thủy nội địa với hơn 150 phương tiện.
Hiện nay, Đà Nẵng có 15 doanh nghiệp hoạt động du lịch đường thủy với tổng số 28 tàu đang hoạt động, sức chứa hơn 2.000 chỗ, bảo đảm tiêu chuẩn quy định, được cấp biển hiệu đạt chuẩn phục vụ khách du lịch.
Trong tháng 1 năm 2023, sản lượng hành khách thông qua các cảng hàng không ghi nhận đạt hơn 9,8 triệu khách, tăng 13,8% so với tháng 12 năm 2022.
Trong đó khách quốc tế đạt 2,3 triệu khách, tăng 10% và khách nội địa đạt 7,5 triệu khách, tăng 15% so với tháng 12 năm 2022.
Trong số này, các hãng hàng không Việt Nam vận chuyển 4,85 triệu khách, tăng 13,4% so với tháng 12 năm 2022.
Với 1,1 triệu khách quốc tế tăng 8,5% và 3,75 triệu khách nội địa tăng 15%.
Về hàng hóa, sản lượng thông qua các cảng hàng không trong tháng đầu tiên của năm 2023 đạt 112.000 tấn, tăng 11,6% so với tháng 12 năm 2022.
Đáng chú ý, dù lượng hành khách gia tăng trong cao điểm Tết, nhưng tại các cảng hàng không, đặc biệt là Nội Bài và Tân Sơn Nhất, không xảy ra tình trạng ùn ứ từ ngoài sân đỗ, làn giao thông cho đến các khu vực làm thủ tục hàng không.
Xét tại trụ sở Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An 3701S ở số 72 đường Phan Bội Châu, thành phố Vinh, Nghệ An.
Theo đó, vào trưa cùng ngày, nhiều cán bộ công an tỉnh Nghệ An đã đến làm việc và thực hiện việc khám xét tại trụ sở Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An.
đến gần mười ba h cùng ngày việc khám xét hoàn tất
Việc khám xét hoàn tất. Sau khi khám xét, cơ quan công an đã lập biên bản, thu giữ và niêm phong nhiều bộ máy tính để bàn.
Nhiều hộp đựng tài liệu. Một số phòng hồ sơ tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An đã bị công an niêm phong phục vụ cho công tác điều tra.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc với thủ đoạn tinh vi.
Thuê người cảnh giới lực lượng chức năng, tạm giữ hình sự 9 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi đánh bạc và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Cụ thể, vào đêm ngày 1 tháng 2, Công an huyện Châu Thành phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động, Công an tỉnh Tây Ninh triệt xóa tụ điểm đánh bạc.
Bằng hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền tại khu vực vườn cao su thuộc ấp An Thọ, xã An Cơ, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Mai Thanh Sa và Mai Thanh Nhớ cùng chú huyện Châu Thành đứng ra tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt quả tang 10 đối tượng, thu giữ tăng vật gần 130 triệu đồng.
9 hột xí ngầu, một bộ chén dĩa và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Và thực tiễn hiện nay thì việc đổi mới công tác quản lý dân cư, bảo đảm quyền con người, quyền công dân.
Tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ, nâng cao hiệu quả, giá trị sử dụng của.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, thẻ căn cước công dân vào công tác quản lý nhà nước, phát triển kinh tế xã hội.
Là yêu cầu cấp thiết cần được ưu tiên đầu tư và phát triển.
Vì vậy cần thiết phải sửa đổi luật bổ sung luật căn cước công dân năm 2014 để tạo cơ sở pháp lý.
Triển khai thực hiện, tạo bước đột phá về chuyển đổi số ở nước ta. Sau đây sẽ là một clip ngắn về vấn đề này.
Dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi gồm 7 chương, 45 điều, cụ thể như sau.
Chương 1 quy định chung, chương 2 cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước.
Chương 3, thẻ căn cước công dân. Chương 4, tài khoản định danh điện tử.
Chương 5, bảo đảm điều kiện hoạt động quản lý căn cước công dân, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu căn cước.
Chương 6, trách nhiệm quản lý căn cước công dân, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu căn cước.
Chương 7. Điều khoản thi hành.
Dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi với mục đích cung cấp các dịch vụ công trực tuyến thiết yếu như lĩnh vực cư trú, hộ tịch, bảo hiểm xã hội, giáo dục, y tế, đất đai, lao động.
Để phục vụ người dân, doanh nghiệp trên cơ sở sử dụng xác thực, chia sẻ bằng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Trên cơ sở tiếp tục kế thừa các chính sách hiện hành còn hiệu quả, phù hợp với thực tiễn quy định tại Luật Căn cước công dân năm 2014.
Bộ Công an đề xuất 4 chính sách trong xây dựng luật căn cước công dân sửa đổi, bao gồm tích hợp thông tin khác ngoài thông tin trong cơ sở dữ liệu căn cước công dân và thẻ căn cước công dân.
Bổ sung thông tin lưu trữ trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân.
Bổ sung đối tượng được cấp thẻ căn.
Cước công dân và hoàn thiện quy định về quản lý, vận hành, khai thác, sử dụng thông tin trong cơ sở dữ liệu về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử.
Và để hiểu cụ thể hơn về những chính sách mới này, phóng viên thời sự đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Phạm Công Nguyên, Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Đây cũng là nội dung sẽ có trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay. Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, thưa đồng chí, trong dự án luật căn cước công dân sửa đổi lần này thì Bộ Công an đề xuất 4 chính sách.
Trong đó thì có nhiều nội dung chính sách thì liên quan đến việc mà bổ sung các quy định liên quan đến việc mà thông tin sửa đổi trong căn cước công dân, cơ sở dữ liệu cũng như là đối tượng được cấp căn cước công dân.
Vậy thì xin đồng chí cho biết là những lý do cụ thể mà chúng ta đề xuất những cái chính sách này cũng như là những cái tác động cụ thể đó như thế nào ạ?
Với tư cách là cái cơ quan quản lý cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu quốc gia về căn cước công dân thì Bộ Công an đã tham mưu.
Cho chính phủ là xây dựng và ban hành cái đề án 06 là sử dụng cái định danh điện tử và cái cơ sở dữ liệu trong chuyển đổi số.
Cho nên đây là một trong những căn cứ để chúng ta phải sửa đổi cái luật căn cước công dân.
Và cái việc sửa đổi luật căn cước công dân này là đem lại rất nhiều những cái giá trị tích cực cho người dân.
Một là đây là cái nền tảng để chúng ta chuyển đổi cái nền kinh tế số, xã hội số.
Cái thứ hai là giúp cho công dân là sẽ thuận tiện hơn trong cái giao dịch, trong cái thực hiện cái thủ tục hành chính công.
Trước đây chúng ta làm bằng thủ công.
Người dân phải đi lại rất nhiều, sử dụng và phải bảo quản rất nhiều loại giấy tờ.
Thì bây giờ khi mà chúng ta sửa đổi như vậy, chúng ta tích hợp các dữ liệu vào trong cái trường dữ liệu căn cước công dân.
Và cái định danh điện tử cũng như là cái căn cước điện tử.
Thì người dân sẽ không cần phải mang nhiều loại giấy tờ khi đi giải quyết các thủ tục hành chính.
Và cái phương thức cũng như là cái thời gian để xử lý các thủ tục hành chính có liên quan đến người dân là.
Sẽ rút ngắn lại và sẽ đem lại rất nhiều những lợi ích kinh tế cho nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, vậy thì xin đồng chí làm rõ.
Nội dung vì sao chúng ta đề xuất cấp căn cước công dân cho người dưới 14 tuổi và những lợi ích đem lại là gì ạ?
Bộ Công an đã nghiên cứu, rà soát và đánh giá những tác động từ thực tiễn. Trên cơ sở đó.
Thì đưa ra bốn cái chính sách như tôi vừa mới nêu để đảm bảo cái lợi ích của người dân cũng như là của doanh nghiệp.
Mục tiêu là chúng ta sẽ cắt giảm các thủ tục hành chính không cần thiết.
Thứ hai là chúng ta sẽ thay đổi cái phương thức giải quyết các thủ tục hành chính.
Trước đây giải quyết bằng thủ công.
Giờ chúng ta giải quyết trên môi trường điện tử.
Cái việc mà chúng ta sửa đổi cái luật căn cước cùng với nhiều cái loại văn bản quy phạm pháp luật khác.
Để tạo ra cái môi trường điện tử thuận lợi trong cái giao dịch cho người dân.
Là một trong những mục tiêu quan trọng mà đề án 06 hướng tới.
Và cũng như là một trong những cái mục tiêu mà cái chuyển đổi số quốc gia chúng ta đã đặt ra và thực hiện trong thời gian tới đây.
Vâng, thưa đồng chí, vậy thì với luật căn cước công dân sửa đổi lần này.
Thì chúng ta sẽ có những cái tác động như thế nào cũng như là những cái kỳ vọng khi luật căn cước công dân sửa đổi đi vào thực tiễn ra sao ạ?
Khi luật căn cước công dân sửa đổi này có hiệu lực.
Thì sẽ tạo ra một cái hành lang pháp lý rất là thông thoáng.
Để chúng ta sẽ làm giàu cái dữ liệu của công dân trên cái thẻ căn cước công dân.
Thứ hai nữa là chúng ta có cơ sở pháp lý để chúng ta kết nối chia sẻ phục vụ cho lợi ích của người dân.
Và cái thứ ba nữa là những cái đối tượng mà được hưởng các chế độ, các chính sách.
An sinh xã hội hiện nay còn vướng mắc về cơ chế pháp lý liên quan tới căn cước công dân.
Thì sẽ được giải quyết thông qua cái chính sách sửa đổi lần này.
Và cái thứ tư nữa là chúng ta cũng sẽ tiến hành là cấp cái căn cước công dân cho công dân dưới 16 tuổi.
Với 19 triệu công dân dưới 16 tuổi thì đây là một cái nhóm rất là lớn.
Và liên quan tới rất nhiều cái chính sách an sinh xã hội, giáo dục, y tế.
Rồi đi lại và các hoạt động khác khi được cấp cái căn cước công dân.
Và tích hợp dữ liệu thì đây là một trong những cái nội dung nó mang tính chất là đột phá.
Để đem lại những cái lợi ích rất là thiết thực, rất là to lớn đối với cả người dân.
Một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí về cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Vâng, và tiếp theo là các thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Chính phủ vừa ban hành nghị định quy định chi tiết.
Thi hành một số điều của luật tài nguyên nước.
Theo đó, tổ chức cá nhân được cấp giấy phép tài nguyên nước phải đáp ứng các điều kiện.
Đã hoàn thành việc thông báo, lấy ý kiến đại diện cộng đồng dân cư, tổ chức cá nhân có liên quan theo quy định.
Có đề án, báo cáo phù hợp với quy hoạch về tài nguyên nước, quy hoạch tỉnh, quy định vùng hạn chế khai thác nước dưới đất.
Quy hoạch chuyên ngành có liên quan đã được phê duyệt.
Hoặc phù hợp với khả năng nguồn nước nếu chưa có các quy hoạch và quy định vùng hạn chế khai thác nước dưới đất.
Đề án, báo cáo phải do tổ chức cá nhân có điều kiện năng lực theo quy định lập thông tin, số liệu sử dụng để lập đề án.
Báo cáo phải bảo đảm đầy đủ, rõ ràng, chính xác và trung thực.
Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 20 tháng 3 năm 2023.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành kế hoạch phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả qua đường hàng không năm 2023.
Theo đó, Cảng vụ Hàng không miền Bắc, miền Trung, miền Nam có trách nhiệm giám sát phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Của các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân có liên quan thuộc khu vực quản lý.
Yêu cầu các doanh nghiệp hoạt động kinh doanh trong khu vực cảng hàng không, sân bay.
Cam kết thực hiện nghiêm quy định về phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả qua đường hàng không.
Tăng cường kiểm tra giám sát tại các vị trí nhạy cảm.
Kịp thời phát hiện bắt giữ khi có hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa bằng đường hàng không.
Ubnd tp Hà Nội sẽ không xem xét ban hành văn bản quy phạm pháp luật của thành phố.
Về cải tạo, xây dựng lại trung cư cũ theo đề xuất của Sở Xây dựng.
Lý do là việc nghiên cứu xây dựng thẩm định ban hành văn bản quy phạm pháp luật của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về cải tạo, xây dựng lại trung cư cũ, đòi hỏi phải có nhiều thời gian.
Trong khi tiến độ thực hiện đề án và các kế hoạch triển khai đề án cải tạo xây dựng lại trung cư cũ.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã không đáp ứng tiến độ đề ra.
Mặt khác, các văn bản quy phạm pháp luật hiện hành đã tương đối đầy đủ.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức nổi bật có trên các số báo ra trong tuần.
Báo Công an Nhân dân số ra ngày cuối tuần đăng tải bài viết có nhan đề.
Dựng trung tâm dữ liệu quốc gia tại Việt Nam là yêu cầu rất cấp bách.
Phát biểu tại hội thảo cấp quốc gia lần thứ nhất xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia với chuyên đề.
Xác lập chiến lược dữ liệu đúng đắn, tạo sức bật.
Phát triển kinh tế xã hội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Trung tâm dữ liệu quốc gia là trung tâm chứa đựng những dữ liệu liên quan đến con người, dữ liệu dùng chung.
Các dữ liệu liên quan được kết nối, chia sẻ, phát triển, mang lại hiệu ích cho xã hội, con người, doanh nghiệp.
Mục tiêu đặt ra trong đề án 06 phát triển chuyển đổi số.
Mong muốn từ nay đến năm 2025, tiếp đó đến giai đoạn năm 2030.
GDP của nước ta từng bước tăng từ 20 đến 30%.
Từ tháng 2 năm 2023, tất cả dữ liệu liên quan đến đăng kiểm xe đều được chia sẻ công khai trên website của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các chuyên gia nhận định chính sách mới này sẽ giúp công tác giám sát hoạt động đăng kiểm và chất lượng phương tiện được nâng lên một tầm cao mới.
Về vấn đề này, trên báo Kinh tế và Đô thị có bài chia sẻ công khai dữ liệu đăng kiểm xe, tăng minh bạch, giảm tiêu cực.
Các chuyên gia cho rằng việc chia sẻ công khai thông tin dữ liệu.
Đăng kiểm phương tiện là cần thiết và phù hợp với quy định của luật pháp nước ta.
Và chắc chắn sẽ giúp tăng cường khả năng giám sát chéo giữa người dân, chủ phương tiện, ngành đăng kiểm và các cơ quan chức năng trong hoạt động đăng kiểm cũng như chất lượng phương tiện.
Đại diện một số doanh nghiệp vận tải cũng cho rằng chính sách cho phép chia sẻ công khai dữ liệu đăng kiểm xe chắc chắn sẽ giúp ích cho rất nhiều các doanh nghiệp trong việc giám sát được chất lượng phương tiện và dễ dàng phát hiện ra những dấu hiệu tiêu cực trong hoạt động đăng kiểm.
Sau 2 năm gián đoạn vì Covid-19, mùa lễ hội Xuân Quý Mão 2023 thu hút du khách thập phương, nhân dân cùng tham gia.
Năm nay, công tác tổ chức tại nhiều lễ hội đã có đổi mới để đáp ứng nhu cầu hưởng thụ và nâng cao đời sống tinh thần của người dân.
Ngày 9 tháng 1, Sở Văn hóa và Thông tin Hà Nội đã ban hành kế hoạch quản lý và tổ chức lễ hội trên địa bàn thành phố Hà Nội năm.

Sở đề nghị ban tổ chức lễ hội không tổ chức tốn kém lãng phí, không lợi dụng lễ hội để trục lợi.
Ban tổ chức lễ hội cần nghiêm cấm các hoạt động mê tín dị đoan.
Trong khu vực bảo vệ của di tích lịch sử văn hóa, ban tổ chức cần nghiêm cấm tổ chức các hoạt động dịch vụ.
Khu vực lễ hội không quảng cáo bằng loa, đài, gây tiếng ồn quá mức quy định.
Về tổng thể lễ hội, lãnh đạo Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thông tin và Du lịch cho biết.
Năm nay số lượng người tham dự các lễ hội sẽ đông trở lại.
Song không tăng đột biến, các địa phương có thể kiểm soát được an toàn.
Trong bối cảnh hiện nay, theo thống kê của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Mỗi năm, Việt Nam có hơn 8.000 lễ hội, bao gồm các lễ hội lớn và nhỏ.
Đây là số lượng rất nhiều trong một năm.
Qua đó có thể dẫn đến sự biến đổi.
Dễ thấy nhất là sự biến đổi về số lượng.
Làm thế nào để hạn chế những biến tướng trong hoạt động tín ngưỡng đầu năm?
Báo Lao động đã có bài viết phân tích về vấn đề này.
Rút kinh nghiệm từ mùa lễ hội trước.
Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đề nghị các sở văn hóa thông tin, sở văn hóa thể thao và du lịch các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo ban tổ chức lễ hội thực hiện nếp sống văn minh trong lễ hội.
Ngăn chặn kịp thời các biểu hiện tiêu cực, lợi dụng lễ hội thu lợi bất chính.
Kiên quyết không để các hành vi chen lấn, tranh cướp, hoạt động mê tín dị đoan, cờ bạc, ăn xin.
Dịch vụ đổi tiền lẻ hưởng tranh lệch, biến tướng trong dâng sao giải hạn.
Phát ấn không đúng với nguồn gốc lịch sử di tích, lễ hội.
Đẩy mạnh tuyên truyền về nét đẹp văn hóa, ý nghĩa biểu trưng của các thực hành lễ hội.
Tới cộng đồng và công chúng.
Thưa quý vị, ngày hôm qua, mùng 4 tháng 2, Công an tỉnh Nghệ An tiến hành khám xét.
Tại trụ sở Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An 3701S.
Ở đường số 72, đường Phan Bội Châu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Và nơi làm việc của một phó giám đốc trung tâm này.
Sau khi khám xét, cơ quan công an đã lập biên bản thu giữ và niêm phong nhiều tài liệu liên quan.
Một số phòng hồ sơ tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An.
Đã bị công an niêm phong phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Cùng thời điểm trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với các cơ quan chức năng đã khám xét nơi làm việc.
Của ông Nguyễn Trinh Tài, chú thành phố Vinh, hiện là một trong bốn phó giám đốc.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với 6 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Tối ngày 14 tháng 5 năm 2021, nhóm của Nguyễn Mỹ Dương và nhóm của anh Nguyễn Xuân Lộc.
Cùng điều khiển xe máy đến bờ đập hồ Ia Súp.
Hạ ở thị trấn Ea Súp chơi.
Tại đây cả hai nhóm liên tiếp lần lượt vượt xe máy lên nhau.
Bực tức, nhóm của Dương đã rượt đuổi, dùng sẻng đánh liên tiếp khiến anh Lộc gục xuống đất bất tỉnh.
Nạn nhân được giám định tỷ lệ thương tật là 14.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 5 tháng 3, hai nhóm với hàng chục thanh thiếu niên tụ tập.
Và mang theo hung khí chuẩn bị đi đánh nhau.
Đã bị công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Nhận được tin báo, công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá đã nhanh chóng bố trí lực lượng đến kiểm tra.
Qua đó đã vây bắt được 46 đối tượng và thu giữ hàng chục hung khí và một thùng chai bom xăng tự chế.
Trong nhóm trên có đối tượng đã từng vi phạm và bị xử lý về hành vi mang hung khí đi đánh nhau.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều qua, đội cảnh sát giao thông số 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết.
Vừa xử phạt một tài xế ô tô có dùng băng dính đen che biển số ô tô trên quốc lộ 1B.
Đội cảnh sát giao thông số 5 nhanh chóng tiến hành xác minh và triệu tập tài xế vi phạm là một thanh niên.
Sinh năm 1989, trú tại Quốc Oai, Hà Nội, tới trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, tài xế thừa nhận chiều ngày 2 tháng 2 có điều khiển xe ô tô lưu thông trên quốc lộ 1B.
Và dán băng dính che biển số nhằm trốn tránh việc lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện vi phạm giao thông.
Đội cảnh sát giao thông số 5 sau đó đã lập biên bản xử phạt tài xế này với số tiền là 5 triệu đồng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Minh Tiến, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Trung Châu, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Về tội cướp tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên cánh mũi phải.
Còn về tội cướp giật tài sản.
Công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Văn Toán, sinh năm 2003.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 8, xã Xuân Kiên, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Đối tượng này có sẹo chấm ngay mép phải.
Và đối tượng Đoàn Ngọc Huy sinh năm 2004.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 13, phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Bị công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã cũng về tội cướp giật tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm ngay đầu lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.